Từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra triển lãm máy móc thiết bị công nghiệp ngành nhựa và cao su.
Triển lãm có hơn 320 đơn vị tham gia với gần 500 gian hàng của các doanh nghiệp đến từ 11 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ như Việt Nam, Singapore, Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Malaysia, Trung Quốc.
Ấn Độ và Iran. Triển lãm nhằm giới thiệu các sản phẩm công nghệ tiên tiến, thiết lập xu hướng mới.
Cho ngành công nghiệp nhựa và cao su. Đây sẽ là cầu nối cung cấp máy móc, thiết bị, dịch vụ.
Nguyên phụ liệu cho các doanh nghiệp nhựa và cao su, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước gặp gỡ, trao đổi kinh doanh, mở rộng thị trường, nâng cao chất lượng sản xuất.
Và hoạt động xuất nhập khẩu, cũng như giới thiệu các sản phẩm và dịch vụ mới trong ngành công nghiệp nhựa và cao su.